Công an tỉnh Cà Mau vừa tiến hành kiểm tra một nhà nghỉ thuộc khu vực khóm 7, phường 5.
Thành phố Cà Mau, qua đó phát hiện một số đối tượng đang sử dụng chất ma túy.
Tại phòng số 3 của cơ sở trên, lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện 4 đối tượng.
Trong đó có hai nam hai nữ sử dụng chất ma túy, thu giữ một số dụng cụ để sử dụng ma túy.
Cùng một số tăng vật khác có liên quan. Các đối tượng khai nhận đã rủ nhau thuê phòng nghỉ.
Để sử dụng ma túy. Qua test nhanh thì cả bốn đều dương tính với chất ma túy.
Ngoài ra, lực lượng làm nhiệm vụ đã lập biên bản đối với chủ nhà nghỉ về các lỗi vi phạm.
Như là không thông báo lưu trú để cho người khác lợi dụng sử dụng chất ma túy trong khu vực phương tiện mình quản lý.